Các cấp, các ngành và địa phương cần tăng cường thông tin tuyên truyền để nhân dân hiểu và đồng thuận. Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn tại các tỉnh vùng núi phía Bắc đã tạo ra lũ quét từ thượng nguồn và gây ảnh hưởng nghiêm trọng thiệt hại đến các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ninh.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ, Tỉnh ủy Quảng Ninh đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp chỉ đạo phòng chống và khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Cuộc họp của Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh với 14 địa phương và các cơ quan liên quan đã đánh giá cụ thể diễn biến và thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Cũng như các giải pháp phòng chống khắc phục.
Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh chỉ đạo các địa phương, các ngành trên địa bàn tỉnh tập trung khắc phục hậu quả, thiệt hại mưa lũ.
Trong đó huy động tối đa lực lượng tìm kiếm cháu học sinh bị mất tích tại thành phố Hạ Long.
Nhanh chóng thực hiện các giải pháp khôi phục giao thông đi lại sớm nhất, gia cố cầu cống, xử lý ngập lụt cục bộ, sạt lở đất, công trình thủy lợi và vệ sinh môi trường.
Phê bình và yêu cầu rút kinh nghiệm công tác dự báo, thông tin báo cáo vừa qua.
Trong đó yêu cầu thường trực ban chỉ đạo các địa phương phải liên tục duy trì chế độ thường trực dự báo.
Báo cáo về tình hình mưa lũ và chủ động các giải pháp phòng chống khắc phục.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Vạn Gia, đồn biên phòng Trà Cổ, cảng vụ hàng hải.
Cứu hộ thành công tàu cá cùng 4 người gặp nạn trên biển, đưa về bờ an toàn.
Trước đó, nhận được tin báo của người dân có một tàu cá vỏ gỗ không có biển kiểm soát, trọng tải khoảng 9 tấn.
Do anh Bùi Văn Cường, sinh năm 1983, trú tại Đông Xá, huyện Vân Đồn, Quảng Ninh.
Làm thuyền trưởng cùng ba người trên tàu bị nước tràn vào khoang máy có nguy cơ chìm.
Nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã huy động 6 phương tiện cùng 3 tàu cá của ngư dân.
Nhanh chóng tiếp cận tàu gặp nạn và cứu hộ thành công, lai dắt tàu bị nạn cùng bốn ngư dân vào bờ an toàn.
Hiện tại, sức khỏe của 4 ngư dân đã hồi phục, các lực lượng cũng đã động viên, hỏi thăm và tổ chức giúp ngư dân sửa chữa tàu.
Trong phần tin thế giới, Mỹ và Nhật Bản tập trận chung.
Phó Thủ tướng Australia có nguy cơ mất chức.
Do mang hai quốc tịch.
Hàng trăm người dân nước Mỹ hôm nay đã tham gia cuộc tuần hành tại thành phố Chicago và thành phố Houston.
Để tưởng niệm những nạn nhân trong vụ bạo lực xảy ra tại thành phố Charlottesville thuộc bang Virginia trước đó một ngày.
Tại trung tâm thương mại Federal Plaza ở thành phố Chicago.
Một liên minh bao gồm các nhóm hoạt động tích cực tại thành phố này đã tổ chức cuộc tuần hành.
Mang theo băng rôn biểu ngữ thể hiện tình yêu.
Thương và sự ủng hộ những nạn nhân trong vụ việc tại Charlottesville.
Một đài tưởng niệm bằng hoa tươi đã được dựng lên để tưởng nhớ những nạn nhân trong vụ bạo lực trên.
Các đại diện của những cộng đồng bị ảnh hưởng và nhiều tổ chức khác đã thể hiện tình đoàn kết.
Đồng thời phản đối mạnh mẽ chủ nghĩa phân biệt chủng tộc.
Trước đó, bạo động đã xảy ra giữa những người ủng hộ và phản đối phong trào người da trắng thượng đẳng ở Charlottesville.
Khiến ít nhất một người thiệt mạng và 19 người khác bị thương.
Đã có 4 người liên quan bị bắt giữ, trong đó có James Alex Field, 20 tuổi, đối tượng được cho là đã lái xe lao vào đám đông.
Trong khi đó, một vụ xả súng đã xảy ra tại một sự kiện đua xe vào sáng nay theo giờ Việt Nam.
Ở bang Wisconsin, miền trung bắc nước Mỹ, khiến ít nhất ba người thiệt mạng.
Các nạn nhân ở độ tuổi từ 20 đến 30 tuổi, có hai người được xác định là đến từ bang Illinois.
Hiện giới chức an ninh của Mỹ chưa xác định rõ thủ phạm và động cơ gây án.
Sau vụ bắn súng, hàng nghìn người đã phải sơ tán.
Khoảng 100 nhân viên cảnh sát ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Thu thập chứng cứ và thẩm vấn nhân chứng để phục vụ công tác điều tra.
Hôm nay, quân đội Mỹ và Nhật Bản tiếp tục tiến hành các cuộc tập trận chung.
Tại vùng đảo Hokkaido ở phía bắc Nhật Bản.
Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh căng thẳng trong khu vực gia tăng.
Sau những tuyên bố đe dọa tấn công lẫn nhau của Mỹ và Triều Tiên.
Cuộc tập trận có sự tham gia của hơn 3.500 binh sĩ.
Của quân đội Mỹ và Nhật Bản với nội dung tập luyện bắn đạn thật.
Hai nước này cũng huy động 18 máy bay tham gia tập trận.
Tại vùng đảo Hokkaido ở phía bắc Nhật Bản.
Đây là một phần trong các cuộc tập trận đã được lên kế hoạch trước.
Giữa lực lượng Bộ Quốc phòng Mỹ và Nhật Bản.
Nhằm tăng cường hợp tác an ninh giữa hai quốc gia đồng minh.
Cuộc tập trận có tên là Vimper bắt đầu từ ngày 10 tháng 8.
Và kéo dài trong vòng 18 ngày.
Liên đảng Tự do Quốc gia cầm quyền tại Australia chiếm số ít trong quốc hội.
Đang rơi vào tình thế ngàn.
Cân treo sợi tóc sau khi Phó Thủ tướng Barnaby Joyce.
Bị tố giác mang hai quốc tịch.
Đồng nghĩa với việc là ông có nguy cơ phải rời khỏi Quốc hội.
Phó Thủ tướng, đồng thời là Chủ tịch Đảng Quốc gia.
Ông Barnaby Joyce thừa nhận ông có thể không đủ tư cách nghị sĩ.
Trong cơ quan lập pháp của Australia.
Sau khi bị tố giác mang hai quốc tịch là Australia và New Zealand.
Chính phủ New Zealand cũng đã thừa nhận điều này.
Do cha ông là người gốc New Zealand.
tuy nhiên ông joycer đã thừa nhận điều này
Khẳng định sẽ không từ chức.
Và sẽ đưa vấn đề này ra tòa án tối cao của Australia.
Phát biểu trước Quốc hội, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Đã trấn an dư luận khi bày tỏ tin tưởng.
Thế đa số của chính phủ trong Quốc hội sẽ vẫn được bảo toàn.
Vì một nghị sĩ mang hai quốc tịch nằm trong khối cộng đồng chung.
Sẽ không bị ảnh hưởng.
Nếu Tòa án tối cao Australia ra phán quyết.
Buộc ông Joyce phải rời ghế nghị sĩ.
Công đảng đối lập sẽ kêu gọi bỏ phiếu bất tín nhiệm chính phủ.
Và khi đó, chính phủ của Thủ tướng Malcolm Turnbull.
Sẽ phải dựa vào sự ủng hộ của một số nghị sĩ độc lập.
Thì mới có thể vượt qua được cuộc bỏ phiếu này.
Bộ trưởng Tài chính Hàn Quốc Kim Tong-yeon.
Vừa kêu gọi cảnh giác trước khả năng xảy ra tình trạng bất ổn.
Trên thị trường tài chính do căng thẳng giữa Triều Tiên và Mỹ đang leo thang.
Phát biểu tại một cuộc họp về chính sách tài chính tổ chức.
Ở thủ đô Seoul. Ông Kim Tong Yeon nêu rõ.
Ảnh hưởng của tình hình hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Đối với thị trường ngoại tệ.
Và tài chính đang mở rộng sang cấp độ toàn cầu.
Ông cũng nhấn mạnh chính phủ Hàn Quốc sẽ theo dõi chặt chẽ tình hình.
Và tăng cường quản lý rủi ro.
Hiện nay, nhiều nhà đầu tư đã tìm cho mình những giải pháp an toàn.
Trên thị trường tài chính Hàn Quốc.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều mối lo ngại về an ninh.
Cũng tại cuộc họp, ông Kim Tong Yeon cho biết.
Chính phủ nước này sẽ xem xét kỹ lưỡng các chỉ số tài chính.
Như dự trữ ngoại tệ, các khoản vay ngắn hạn từ bên ngoài.
Và khả năng thanh khoản bằng ngoại tệ của các định chế tài chính.
Để làm dịu các mối lo ngại về tài chính có thể xuất hiện.
Theo số liệu thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa công bố.
Dịch tả được cho là nguyên nhân khiến gần 2.000 người tử vong.
Và hơn 500 người mắc kể từ cuối tháng 4 vừa qua tại Yemen.
Báo cáo của WHO cho biết trong số hơn 500.000 ca mắc dịch tả.
Đã có 1.975 ca tử vong. Sau 2 năm xảy ra cuộc xung đột.
Giữa quân chính phủ và các nhóm nổi dậy.
Dòng Ci khiến toàn bộ cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Và hệ thống nước ô nhiễm nặng nề.
Tổng giám đốc WHO Ghebreyesus cho biết.
Hàng nghìn người nhiễm bệnh không có đủ bệnh viện.
Thuốc men và nước sạch để điều trị.
Thậm chí, nhiều bác sĩ và điều dưỡng phải vật lộn.
Từng ngày với bệnh nhân mà không được trả lương.
Tổng giám đốc WHO cũng khẳng định 99.
Người nhiễm dịch tả tại Yemen có thể sẽ được cứu sống.
Nếu được tiếp cận với các dịch vụ y tế.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của kênh truyền hình Nhân dân.